Vào tối qua, trên quốc lộ 279, tổ công tác 1266 chủ trì phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Tuần Giáo, công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Kiểm tra xe khách chạy tuyến Điện Biên Thanh Hóa và phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển một số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng là Nguyễn Hữu Kiên và Bùi Văn Luận đều trú tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Khám xét đối tượng thu giữ 26 gói chứa 5.200 viên ma túy tổng hợp được cất giấu trong bao gạo.
Tiếp tục khám xét phát hiện đối tượng Nguyễn Hữu Kiên cất giấu trong bao thuốc lá 8 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Kiên và Luận khai nhận mua số ma túy trên với giá 50 triệu đồng, đang trên đường mang về Thanh Hóa tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện tổ công tác đã bàn giao hai đối tượng cùng tăng vật cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.